Mạng do mưa lũ gây ra. Mưa lũ cũng đã làm 124 nhà bị đổ và cuốn trôi, 597 nhà bị hư hỏng, thiệt hại và phải di rời khẩn cấp, 1.500 ngôi nhà bị ngập nước.
Mưa lũ cũng cuốn trôi hàng nghìn hecta lúa và hoa màu của người dân. Tổng thiệt hại về kinh tế ước tính khoảng 443,8 tỷ đồng, trong đó Lai Châu thiệt hại nặng nhất là 300 tỷ đồng.
Mưa lũ lớn đầu mùa liên tiếp trong những ngày qua đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản tại nhiều tỉnh miền núi phía Bắc.
Hà Giang và Lai Châu là hai tỉnh bị thiệt hại nặng nhất đang dồn sức khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định cuộc sống người dân.
Tính tới chiều ngày 26 tháng 6, đợt mưa lũ xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã khiến 5 người chết, thiệt hại ước tính lên đến 122 tỷ đồng.
Nhằm khẩn trương khắc phục hậu quả thiên tai, đối phó với hiện tượng thời tiết bất thường, Ubnd tỉnh Hà Giang chỉ đạo các huyện thành phố tiếp tục thực hiện tốt việc khắc phục hậu quả thiên tai với phương châm 4 tại chỗ.
Ngành giao thông vận tải tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các huyện thành phố có phương án đảm bảo khắc phục các tuyến đường giao thông bị hư hỏng để đảm bảo lâu dài.
Chuyển sang thông tin khác, theo thông tin từ Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, trong ngày thi 26 tháng 6, tổng số thí sinh vi phạm quy chế thi là 12 thí sinh, không có cán bộ vi phạm quy chế.
Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia chỉ đạo các điểm thi tiếp tục tăng cường công tác coi thi ở bài thi khoa học xã hội trong buổi.
Thi cuối vào sáng ngày 27 tháng.
Trong công tác coi thi bài thi tổ hợp, thí sinh thi hai môn thi thành phần liên tiếp.
Trong khoảng thời gian nghỉ chờ và làm thủ tục thi giữa hai môn thi thành phần của bài thi tổ hợp, thí sinh đã thi môn thành phần trước đó.
Nếu có nhu cầu đặc biệt và hợp lý thì được cán bộ coi thi xem xét cho phép ra ngoài phòng thi.
Thí sinh phải nộp phiếu trả lời trắc nghiệm cho cán bộ coi thi, chịu sự quản lý và phải tuân thủ hướng dẫn của cán bộ giám sát khi ở ngoài phòng thi.
Sau một tuần xét xử phúc thẩm vào chiều qua ngày 26 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tuyên án bị cáo Đinh La Thăng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên Hội đồng Quản trị PVN và đồng phạm trong vụ án Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN góp vốn 800 tỷ đồng vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm tuyên phạt Đinh La Thăng 18 năm tù giam cộng với án 13 năm tù của bản án trước, buộc bị cáo Thăng phải chấp hành chung cho cả hai bản án.
30 năm tù, bị cáo Ninh Văn Quỳnh 23 năm tù, 5 bị cáo còn lại là Vũ Khánh Trường, Nguyễn Xuân Sơn, Nguyễn Xuân Thắng, Nguyễn Thanh Liêm, Phan Đình Đức bị chịu mức án từ 5 năm tù giam đến cảnh cáo.
Về trách nhiệm dân sự, tòa tuyên buộc bị cáo Đinh La Thăng cùng 6 đồng phạm liên đới bồi thường 800 tỷ đồng cho PVN, trong đó bị cáo Đinh La Thăng chịu trách nhiệm bồi thường 600 tỷ đồng vì là người phải chịu trách nhiệm chính.
Liên quan đến vụ án giết chủ nợ rồi.

Trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng. Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Hùng Dũng là nghi can giết bà Nga. Được biết, vợ hung thủ nhiều lần vay tiền của bà Nga với tổng số tiền khoảng 200 triệu đồng.
Vào sáng 20 tháng 6, khi bà Nga đến nhà vợ chồng Dũng, hai vợ chồng đã dùng dây xiết cổ bà Nga đến chết rồi trói chân tay cho xác vào thùng xốp, sau đó mang xác nạn nhân ném xuống cầu Mân Quang để phi tang.
Chỉ vì tham gia cá độ bóng đá qua mạng và bị thua, cần tiền trả nợ cá độ.
Nên Đặng Ngọc Tấn Phát, 24 tuổi, trú tại phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Đã thực hiện hành vi cướp giật, đối tượng đã nhanh chóng bị cơ quan công an bắt giữ.
Sáng ngày 24 tháng 6, Phát điều khiển xe máy lưu thông trên địa bàn ấp Phước Thiện, xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền.
Thì phát hiện chị Phạm Thị Phụng đang lưu thông bằng xe máy phía trước.
Trên cổ có đeo một sợi dây chuyền vàng. Đối tượng Phát đã chạy lên ép sát xe máy của nạn nhân.
Rồi ra tay cướp giật sợi dây chuyền. Trong lúc gây án, xe máy của đối tượng và xe nạn nhân đã va vào nhau.
Nên cả hai ngã xuống đường, bị người dân bắt giữ và giao đối tượng cho cơ quan công an.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công nhân dân.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên.